Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị, tính đến thời điểm này, bà con ngư dân vùng biển 16 xã Bãi Ngang.
Đã cơ bản nhận được tiền bồi thường thiệt hại do sự cố môi trường biển.
Để sử dụng đồng tiền này có hiệu quả, các ngành chức năng và chính quyền địa phương.
Các cấp ở tỉnh Quảng Trị đã và đang triển khai nhiều giải pháp để giúp cho người dân.
Chuyển đổi sinh kế bền vững, từng bước ổn định cuộc sống lâu dài trên vùng đất quê hương.
Ông Ngô Quang Hãn là một trong 18 hộ thực hiện mô hình mới về liên kết chăn nuôi.
Ở xã Vĩnh Thạch, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Nhờ mô hình này, các hộ dân sau khi nhận tiền bồi thường do sự cố môi trường biển đã ổn định cuộc sống.
Cán bộ thôn, từ thôn trưởng cấp chính quyền, cán bộ xã.
Có sự đồng ý là cho tôi vô cái tổ thuyền là tổ đội là chăn nuôi là chuyển đổi nghề nghiệp lâu dài.
Tôi mua cả con bò bê mạ và bê con là 30 triệu.
Hiện giờ là bò con nó được 8 tháng, tôi chỉ có ý kiến là cảm ơn cấp trên.
Đến thời điểm này, huyện Vĩnh Linh đã triển khai chi trả bồi thường cho người dân hơn 200 tỷ đồng.
Được sự giúp đỡ của các ban ngành và chính quyền địa phương.
Người dân đã biết chuyển đổi sản xuất theo mô hình nông nghiệp sạch, chăn nuôi bò nhốt, cải hoán đóng mới tàu thuyền vươn khơi.
Huyện cũng có giải pháp để mà hỗ trợ cho người dân, nếu để cho người dân hoàn toàn.
Trong lúc họ khó khăn thì họ khó tìm ra cái định hướng.
Huyện hướng dẫn cho các ngân hàng thương mại hỗ trợ cho người dân vay vốn.
Đóng tàu thuyền.
Đi đánh bắt xa bờ để hướng tới cái chuyện chuyển đổi sinh kế, phát triển trồng trọt, chăn nuôi trên cái quê hương của họ.
Hiện nay trên địa bàn 16 xã ven biển tỉnh Quảng Trị đã có hàng trăm mô hình phát triển kinh tế mới trên cát.
Mỗi người có một cách làm khác nhau.
Cùng với sự hỗ trợ của cán bộ nông nghiệp về cơ sở nên cuộc sống của người dân đã không còn gặp khó khăn.
Hơn một năm vừa qua thì Quảng Trị đã có nhiều cái kinh nghiệm và rút ra những cái bài học.
Cũng như là cách tổ chức để tạo cái sinh kế mới trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Chúng tôi đã có những cái giải pháp là cái cách tiếp cận gắn với người dân.
Và đặc biệt là cái nhu cầu của từng cái nhóm ngư dân một và điều kiện thực tiễn cái kinh tế xã hội đó.
Qua đó để mà xây dựng những kế hoạch rất cụ thể và phát triển.
Người dân Quảng Trị xưa nay vốn rất cần cù chịu khó.
Sức sống mới đang sinh sôi trở lại trên nhiều miền quê ven biển tỉnh Quảng Trị.